Ngày 16 tháng 11, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã dự khai mạc lễ hội dừa lần thứ 5 năm
Tại công viên An Hội, thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre.
Cùng dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Trương Hòa Bình, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, các đồng chí nguyên Ủy viên Bộ Chính trị.
Đồng chí Nguyễn Minh Chiết, nguyên Chủ tịch nước, đồng chí Trương Vĩnh Trọng, nguyên Bí thư Trung ương Đảng.
Nguyên Phó Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Trương Mỹ Hoa, nguyên Bí thư Trung ương Đảng, nguyên Phó Chủ tịch nước, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước ở Trung ương.
Địa phương và đông đảo người dân, du khách trong và ngoài tỉnh.
Lễ hội dừa tỉnh Bến Tre năm nay có chủ đề cây dừa trên đường hội nhập và phát triển bền vững.
Sẽ diễn ra từ ngày 16 đến ngày 20 tháng 11 với nhiều hoạt động mang tính cộng đồng cao.
Thể hiện vai trò tham gia và hưởng thụ các giá trị mang lại từ lễ hội cho chính người dân.
Phát biểu tại lễ khai mạc, đồng chí Trương Hòa Bình hy vọng trong tương lai.
Bến Tre không chỉ hợp tác sâu rộng, chặt chẽ với các tỉnh trồng dừa trong nước.
Mà cần đẩy mạnh nghiên cứu, học tập kinh nghiệm của các nước có ngành dừa phát triển.
Để có nhiều sản phẩm mới, đa dạng, độc đáo, có sức cạnh tranh cao trên thị trường trong nước và thế giới.
Hy vọng với sự nỗ lực của các cấp các ngành có liên quan.
Người dân Bến Tre sẽ phát triển bền vững.
Thu nhập của người nông dân trồng dừa sẽ được nâng lên để có thể làm giàu từ cây dừa.